Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Dưới đây là thông tin rất nóng liên quan đến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã làm việc với Bộ Y tế và một số bộ ngành liên quan về vấn đề người Việt Nam ở nước ngoài, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại cuộc họp, theo báo cáo của các bộ ngành, từ khi dịch Covid-19 xuất hiện đến nay, Việt Nam đã đón trên 200.000 chuyên gia, kỹ sư, lao động kỹ thuật cao là người nước ngoài vào Việt Nam làm việc.
Việt Nam cũng đã tổ chức nhiều chuyến bay đón công dân Việt Nam có nhu cầu.

Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, Bộ Giao thông Vận tải đã tích cực làm việc với các đối tác để xem xét sớm mở lại các đường bay thương mại quốc tế.
Tuy nhiên, đến nay chưa có chuyến bay thương mại quốc tế nào được mở lại, bởi việc này phụ thuộc vào nguyên tắc có đi có lại với đối tác nước ngoài.
Tiêu chuẩn đối tượng được phép nhập cảnh vào Việt Nam trên các chuyến bay thương mại, làm cơ sở để các hãng hàng không mở lại đường bay.
Trong khi đó, lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng nhu cầu về nước của những đối tượng như người lao động Việt Nam đã hết hạn hợp đồng, học sinh sinh viên, người đi công tác bị mắc lại ở nước ngoài, người Việt Nam ở nước ngoài lâu không được về nước là rất lớn.
Bộ Ngoại giao đã và đang nỗ lực giải quyết các thủ tục để đưa những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã họp chỉ đạo về nguyên tắc đón người Việt Nam ở nước ngoài về, cũng như việc nhập cảnh của chuyên gia nước ngoài, khách quốc tế.
Qua ý kiến của các bộ ngành, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, ngoài nhu cầu đón chuyên gia, kỹ sư, lao động kỹ thuật cao người nước ngoài, du khách quốc tế phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Các bộ ngành cần đặc biệt lưu ý đến nhu cầu về nước của công dân Việt Nam đi lao động, học tập, công tác, thăm thân nhân bị mắc kẹt tại nước ngoài do dịch.
Cũng như là bà con Việt Nam định cư ở nước ngoài cùng với những người thân được hưởng chế độ như người Việt Nam theo quy định.
Đây là nhu cầu rất chính đáng và chúng ta phải có trách nhiệm giải quyết rất khẩn trương.
Nhất là trong điều kiện Tết Nguyên đán đang đến gần, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Phó Thủ tướng yêu cầu tổ công tác năm bộ khẩn trương báo cáo các lãnh đạo được Thủ tướng Chính phủ phân công phụ trách để giải quyết từng việc.
Khẩn trương đáp ứng nhu cầu về nước chính đáng của bà con.
Cùng với đó, chậm nhất là trước ngày 15 tháng 12, Bộ Y tế phải ban hành hướng dẫn mới về việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh vào Việt Nam, trên tinh thần tương tự như người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Khẳng định việc mở lại đường bay thương mại quốc tế là nhu cầu cấp thiết của các hãng hàng không.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, đơn vị này cam kết đã kết nối với hệ thống hộ chiếu vaccine của các nước.
Để bảo đảm tất cả những người đặt mua vé của các hãng hàng không Việt Nam đều đã được tiêm đủ vaccine phòng COVID-19.
Văn bản do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn ký nêu rõ.
Bộ đã làm việc với đại diện các hãng hàng không của Việt Nam về những khó khăn và giải pháp khôi phục.
Khai thác các đường bay quốc tế như thường lệ.
Các hãng hàng không, doanh nghiệp hàng không đều kiến nghị nối lại các chuyến bay thường lệ quốc tế chở khách.
Tuy nhiên, để các đường bay hoạt động hiệu quả, các hãng đề xuất dỡ bỏ quy định cách ly đối với hành khách.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trước chuyến bay.
Đại diện các bộ ngành cũng đã bày tỏ quan điểm thống nhất chủ trương và sự cần thiết khôi phục khai thác hàng không quốc tế.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, du khách và thích ứng linh hoạt, hiệu quả với dịch Covid-19.
Trong đó, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn nới lỏng quy định cách ly với khách nhập cảnh.
Bộ Ngoại giao đang đàm phán với các đối tác để công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất hai giai đoạn thí điểm.
Theo đó, trong giai đoạn 1, 2 tuần từ thời điểm áp dụng dự kiến bắt đầu thực hiện từ ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Tổ chức chuyến bay thường lệ giữa Việt Nam và các thị trường.
Có hệ số an toàn cao gồm Bắc Kinh Trung Quốc, Tokyo Nhật Bản, Seoul Hàn Quốc, Đài Bắc Đài Loan.
Bangkok, Thái Lan, Singapore, Viên Chăn của Lào, Phnom Penh, Campuchia, San Francisco hoặc Los Angeles, Hoa Kỳ.
Các chuyến bay quốc tế trong thời gian này sẽ về hai cảng hàng không quốc tế là Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Tần suất hoạt động 4 chuyến một tuần một chiều cho mỗi bên, dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh Việt Nam khoảng 14.000 người một tuần.
Trong giai đoạn hai.
Thực hiện trong thời gian một tháng kể từ khi kết thúc giai đoạn 1, dự kiến bắt đầu thực hiện từ tháng 1 năm 2021.
Ngoài chính thị trường trên, Bộ Giao thông Vận tải mở thêm các đường bay đi đến Kuala Lumpur của Malaysia.
Hồng Kông Trung Quốc, Paris, Pháp, Frankfurt, Đức, Sydney, Australia và Moscow của Nga.
Ở giai đoạn này, ngoài Nội Bài, Tân Sơn Nhất, các cảng hàng không quốc tế đề xuất tiếp nhận gồm Đà Nẵng, Cam Ranh, Phú Quốc và Vân Đồn.
Tần suất dự kiến tăng lên 7 chuyến một tuần một chiều cho mỗi bên, dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh Việt Nam khoảng 40.000 người một tuần.
Trong thời gian thực hiện giai đoạn 2 thí điểm khôi phục các đường bay quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổ chức tổng kết đánh giá để tham mưu việc khôi phục hoạt động khai thác quốc tế thường lệ như trước đây.
Để đảm bảo tính khả thi nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách, theo Bộ Giao thông Vận tải, cần sớm có hướng dẫn dỡ bỏ quy định cách ly đối với hành khách đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên hoặc RT-PCR trong vòng 72 giờ trước chuyến bay.
Ngoài ra, cần có phần mềm khai báo y tế thống nhất để phục vụ công tác kiểm soát, truy vết người nhập cảnh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét, giao cho Bộ Y tế hướng dẫn và công bố điều kiện, thời điểm thực hiện miễn cách ly đối với những người nhập cảnh Việt Nam.
Bộ Ngoại giao chủ trì đàm phán sớm nhất, thống nhất các nước, vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine, ưu tiên các nước và vùng lãnh thổ thực hiện trong hai giai đoạn thí điểm nêu trên.